Năm, 9,6 triệu lao động nông thôn được học nghề các cấp trình độ, đạt 87% mục tiêu của đề án.
Trên 164.000 hộ nghèo có người tham gia học nghề đã thoát nghèo.
Trên 36% học nghề nông nghiệp, gần 64% học nghề phi nông nghiệp, đáp ứng việc chuyển dịch cơ cấu lao động.
Bên cạnh đó, có địa phương nhu cầu học nhiều hơn so với khả năng đáp ứng.
Có nơi lại khó khăn để tổ chức người học, quy định chưa phù hợp thực tế tại nhiều địa phương, dẫn đến triển khai khó khăn. Thưa quý vị, sau 10 năm thực hiện đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm 2020, gọi tắt là đề án 1956.
Với kinh phí là 12.000 tỷ đồng, chương trình đào tạo nghề cho lao động nông thôn đã đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần làm thay đổi ngành nghề, chuyển dịch cơ cấu kinh tế, tạo cơ hội tìm kiếm việc làm, nâng cao thu nhập cho người lao động, thực hiện có hiệu quả công tác xóa đói giảm nghèo và các mục tiêu xây dựng nông thôn mới. Tuy nhiên, theo lộ trình phân bổ thì nguồn vốn phân bổ dạy nghề giảm dần theo năm.
Vì thế giai đoạn gần cuối của đề án, nhu cầu người học ngày càng nhiều, trong khi nguồn vốn cho thực hiện thấp đi.
Đặc biệt, việc triển khai học nghề tập trung theo yêu cầu của đề án dường như là khó thực thi tại một số địa phương.
Trước đây, làm công việc lái xe du lịch không được ổn định.
Lại thường xuyên xa nhà, anh Nguyễn Hoàng Phú, trú tại xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Được sự vận động từ các cán bộ xã, cán bộ huyện.
Anh đã theo học lớp sơ cấp nghề nâng xe hàng từ đề án 1.
Sau khi mà nhận được cái chứng chỉ này thì tôi có công việc ổn định để tôi làm công ty rồi cho nó ổn định gia đình, cuộc sống trong gia đình.
Tuy nhiên, việc vận động người học tham gia học nghề như anh Phú cũng không dễ dàng.
Thực tế những năm qua cho thấy.
Việc mở lớp học tập trung theo yêu cầu của đề án gặp khó khăn do đi lại.
câu của đề án gặp khó khăn do đi lại xa xôi nhất là tại các địa phương vùng sâu vùng xa
Hơn nữa, việc học nghề nông thôn chỉ kéo dài 3 tháng.
Đối với nghề phi nông nghiệp thì tay nghề chỉ đạt trình độ cơ bản.
Khả năng xin việc tại các cơ sở nhà máy sản xuất thường không dễ.
Vì vậy, đi học lớp đào tạo nghề 1956 không thực sự hấp dẫn.
Cả xã thì chỉ đăng ký được khoảng tầm 28 đến 30 người.
Nhưng mà đến khi mà được cấp cho nghề thì họ.
Như tới mà lúc học xong kết thúc lớp thì chỉ còn khoảng là mười mấy 20 người.
Trung tâm thì có những cái khó khăn nhất định thì đó cũng do địa bàn huyện A Lưới.
Có nhiều dân tộc thiểu số.
Và trải rộng ở các xã nói chung là cũng hơi xa.
Quãng đường đi tới trung tâm là giống như ở bên lớp học này thì cũng có một em là phải trên 20 cây số.
chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Với mục tiêu hàng năm đào tạo nghề cho khoảng 1,5 triệu lao động nông thôn.
Trong đó có khoảng 1 triệu lao động phổ thông được hỗ trợ đào tạo nghề.
Tuy nhiên, với một số yêu cầu cùng nguồn kinh phí.
Đề án 1956 giai đoạn sau thấp.
Thời gian học ngắn khiến cho việc hiệu quả đào tạo nghề chưa cao.
Đây cũng là bất cập cần được tháo gỡ cho các chương trình đào tạo nghề cho lao động nông thôn giai đoạn tới.
Vâng thưa quý vị, đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Cũng đã chứng minh được tính hiệu quả trong công tác giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Và để đề án thực sự hiệu quả đi vào thực tế.
Cần sự linh hoạt của các địa phương trong xây dựng kế hoạch mở lớp đào tạo nghề.
Gắn với chuyển dịch cơ cấu kinh tế địa phương.
Và sau đây là ghi nhận tại một số địa phương thực hiện đề án 1956 hiệu quả giúp giảm nghèo bền vững.
Tại lớp học may công nghiệp theo chương trình đào tạo ngắn hạn 3 tháng.
Tại Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp, Giáo dục Thường xuyên thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Học viên của lớp học này tốt nghiệp sẽ có việc làm ngay.
Tại một doanh nghiệp may có chi nhánh tại địa phương.
Những nụ cười rạng rỡ trên khuôn mặt những cô gái, chàng trai người dân tộc thiểu số nơi đây cho thấy.
Việc học nghề một cách bài bản giúp cho việc trồng các cây công nghiệp đúng kỹ thuật.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao là điều đúng đắn.
Chưa học thì mình thấy người ta trồng cà phê thì mình chưa biết cách chăm sóc.
Mà tới khi mình học cà phê vối là mình biết cách chăm sóc.
Cây cà phê là mang lại cho dân của chúng ta.
Nói chung là ai có cây cà phê thì đều hớn hở vui mừng.
Đào tạo nghề nông nghiệp hay phi nông nghiệp gắn với định hướng phát triển kinh tế xã hội mỗi địa phương.
Gắn với nhu cầu thực tiễn của người học cho thấy tính hiệu quả của chương trình.
Cùng với việc tổ chức học nghề, địa phương còn nhiều chính sách cho vay vốn.
Hỗ trợ giảm nghèo, giúp bà con sau khi học các lớp nghề xong có vốn.
Tự tin đầu tư sản xuất, giúp phát triển kinh tế gia đình.
Và đóng góp vào sự phát triển kinh tế chung của địa phương.
Hàng năm thì có hàng ngàn người được đào tạo học nghề.
Tương đối là phù hợp với cái nhu cầu của người học.
Và qua cái đào tạo thì cái người học nghề cũng có cái điều kiện.
Tốt hơn.
Trong việc tiếp cận và làm cái nghề mà mình học.
Để phát triển kinh tế gắn với thực tiễn của địa phương thì thấy là trong những năm nay.
Công tác đào tạo nghề là người đồng bào dân tộc thiểu số họ tham gia học nghề nhiều.
Và đã đem lại những cái kết quả rất tốt cho bà con.
Sau 10 năm triển khai đề án đào tạo nghề nông thôn.
Có trên 100.000 hộ nghèo có người tham gia học nghề đã thoát nghèo.
Ngân hàng Nhà nước hỗ trợ đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Là một hướng đi đã phát huy hiệu quả cao.
Các ngành địa phương đã xác định đào tạo nghề là nhiệm vụ quan trọng.
Để nâng cao trình độ sản xuất của người nông dân.
Góp phần thực hiện chuyển dịch cơ cấu lao động và tái cơ cấu ngành nông nghiệp.